Tuy lượng xe ô tô nhập tháng 6 tăng mạnh trên 3.350 chiếc, tăng gần 46% so với tháng 5.
Song tính chung 6 tháng đầu năm, lượng xe nhập vẫn giảm hơn 3 phần tư so với lượng xe nhập cùng kỳ.
Tổng cục Hải quan vừa có thống kê lượng xe hơi nhập khẩu trong tháng 6 và 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó đã có 3.356 chiếc với giá trị hơn 82 triệu đô la Mỹ được nhập về trong tháng 6 vừa qua.
Tăng mạnh 45,6 về lượng và tăng 21,4 về giá trị so với tháng 5.
Đáng chú ý, tháng 6, trong hơn 3.300 chiếc nhập về, có đến 1.771 ô tô dưới 9 chỗ trị giá 40,4 triệu đô la Mỹ.
Chiếc ô tô tải trị giá 29,1 triệu đô la Mỹ và ô tô chuyên dụng 106 chiếc trị giá 12,6 triệu đô la Mỹ.
Đến hết tháng 6, cả nước nhập 12.380 chiếc, đạt trị giá
Chín triệu đô la Mỹ, giảm 75,7% về lượng và giảm 68,3% về trị giá so với cùng thời gian năm hai nghìn mười tám.